Theo báo cáo đánh giá xếp hạng của Liên Hợp Quốc về chỉ số phát triển chính phủ điện tử.
Việt Nam hiện xếp thứ 88 trong số 193 quốc gia.
Như vậy, Việt Nam đã tăng một bậc so với năm 2000.
Trong đó điểm cao nhất mà chúng ta có được đó là lĩnh vực dịch vụ công trực tuyến.
Và câu chuyện dưới đây tại tỉnh Lào Cai sẽ cho thấy rõ điều đó.
Nếu như trước đây, bộ phận một cửa thuộc Ủy ban Nhân dân huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Chỉ tiếp nhận khoảng 10 hồ sơ cần giải quyết thì hiện tại con số này đã tăng lên gấp đôi.
Có được điều này là do Ủy ban Nhân dân huyện Sapa đã tiên phong ứng dụng phần mềm một cửa điện tử.
Trước khi mà chưa có phần mềm thì một ngày công dân đến cũng nhiều nhưng mà tiếp nhận được rất là ít hồ sơ thôi.
Bởi vì mỗi hồ sơ là tiếp nhận nó mất rất nhiều thời gian.
Sau khi mà sử dụng phần mềm thì một hồ sơ thì chúng tôi nhận rất là nhanh, khoảng 1-2 phút.
Và có những hồ sơ lâu hơn thì tầm 3-4 phút thôi.
Chị Má Thị Lan sống tại xã Sapa.
Huyện Sapa đang làm thủ tục đổi giấy phép kinh doanh.
Nếu như trước kia chị phải mất từ 5 đến 6 ngày mới xong.
Thì nay chỉ cần 2 hôm chị đã lấy được giấy tờ và hoàn thành thủ tục.
Cái phần mềm này thì tôi thấy dễ sử dụng.
Tôi dễ dàng tôi có thể tra cứu được thông tin.
Từ ngày sử dụng phần mềm một cửa, các dịch vụ công trực tuyến tại bộ phận một cửa.
Thuộc Ủy ban Nhân dân huyện Sapa đã được triển khai nhanh chóng và thuận lợi hơn rất nhiều.
Hiện tại, 6 lĩnh vực là tư pháp, tài chính kế hoạch, văn hóa.
Lao động thương binh và xã hội, tài nguyên môi trường và kinh tế hạ tầng.
Đã được triển khai nhanh gọn nhờ phần mềm một cửa điện tử.
Thời gian tới, Ủy ban nhân dân huyện Sapa dự kiến sẽ đưa 100 thủ tục.
Ra bộ phận một cửa thông qua phần mềm này.
Cái phần mềm này thì nó liên thông được, liên thông hồ sơ theo quy trình.
Liên thông giữa các cơ quan trong cùng hệ thống.
Với nhau. Ví dụ như là từ thành phố này, từ cấp huyện.
Mà về Sở Tài nguyên Môi trường, ví dụ như là đất đai này.
Theo đánh giá của Bộ Thông tin và Truyền thông, nhiều năm qua.
Lào Cai luôn nằm trong top 10 các chỉ số về sẵn sàng cho phát triển.
Và ứng dụng công nghệ thông tin.
Hiện tại Lào Cai cũng đã triển khai cho thuê dịch vụ hành chính công.
Cung cấp thủ tục hành chính công mức độ 3 và 4 trên cổng thông tin điện tử.
Đặc biệt là tích hợp với phần mềm một cửa.
Điện tử để triển khai đến tất cả các sở ngành địa phương, 164 xã phường trên toàn tỉnh.